Bệnh nhân là ông L, 68 tuổi, ngụ tại Bình Phước, bắt đầu có biểu hiện tê yếu ở hai chân từ 4 tháng trước.
Gia đình đưa ông đi khám ở một số bệnh viện, được chẩn đoán thoái hóa cột sống cổ và bệnh lao màng phổi.
Ông được chỉ định điều trị lao màng phổi trước, sau điều trị 2 tháng, ông L bị liệt hai chân gần như hoàn toàn, cơ thể ngày một yếu dần.
Ông được gia đình tiếp tục đưa đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hồ Chí Minh trong tình trạng ngồi xe lăn.
Ngày 20 tháng 3, bác sĩ chuyên khoa 2 Đặng Bảo Ngọc, khoa phẫu thuật thần kinh, Trung tâm Khoa học Thần kinh cho biết.
Ông Lý có biểu hiện của tổn thương ở vùng tủy ngực, triệu chứng điển hình là liệt hai chân, mất cảm giác da từ khoảng ngang rốn trở xuống.
Kết quả chụp mri 3 Tesla, cột sống ngực có tiêm thuốc tương phản cho thấy khối u tủy nằm trong ống sống ở đoạn đốt sống ngực D8.
Kích thước 3 x 4 cm, chiếm hết lòng ống sống, đẩy lệch tủy sống sang một bên.
Bệnh nhân từng chụp mRI cột sống cổ và thắt lưng ở khu vực trên và dưới khối u chỉ vài cm, khối u bị khuất nên các bác sĩ khám trước đây không tìm ra bệnh.
Bác sĩ Ngọc cho biết, khối u tủy của ông L ở vị trí rất nguy hiểm, có thể ảnh hưởng đến nhiều chức năng quan trọng như gây liệt hoàn toàn hai chân.
Teo cơ hai chân, tê bỉ mất cảm giác da phần thân dưới và hai chân, bí đại tiểu tiện.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật ngay ngày 19 tháng 3 để giải phóng tê liệt vùng chi dưới.
Cuộc mổ kéo dài hơn 1 giờ, ứng dụng kính vi phẫu có chức năng chụp huỳnh quang 3D hiện đại, kết hợp định vị thần kinh Neuronavigation, tích hợp trí tuệ nhân tạo thế hệ mới.
Các kỹ thuật này giúp bác sĩ thấy rõ khối u và các cấu trúc chung quanh ở cột sống ngực, lựa chọn đường tiếp cận loại bỏ khối u an toàn.
Bác sĩ rạch ra một đường dài 6 cm tại vùng đốt sống ngực D7, D8, D9, cắt bản sống D8 hai bên và một phần bản sống D7, D9.
Giải áp bao tủy, xẻ dọc màng cứng ngang D8, bộc lộ khối u màu trắng mềm, hơi dai, kích thước 3 x 4 cm, chèn ép tủy sống.
Ekip phẫu thuật tiến hành bóc tách và lấy trọn khối u.
Bác sĩ Ngọc nhận định đây là một khối u vỏ bao dây thần kinh lành tính.
Tuy nhiên, mẫu bệnh phẩm sau đó được gửi đi sinh thiết để xác định bản chất u.
Sau mổ, người bệnh hồi phục nhanh, 4 ngày sau đó mổ sức cơ chân bên phải hồi phục 4 trên 5, chân bên trái hồi phục 2 trên 5.
Ông L có thể đứng, dự kiến xuất viện sau một tuần điều trị.
Người bệnh tiếp tục tập luyện hồi phục vận động và tái khám theo chỉ định, tiên lượng phục hồi tốt trong thời gian tới.
Theo bác sĩ Bảo Ngọc, các khối u tủy sống, đặc biệt là tủy sống ngực.
Thường phát triển với các triệu chứng khởi phát mơ hồ, sẽ bị bỏ qua trong giai đoạn đầu.
Bệnh cũng có thể gây nhầm lẫn do các nguyên nhân khác như thoái hóa cột sống, suy nhược.
U tủy sống là một bệnh thường gặp và u tủy có thể xuất hiện ở bất cứ đâu trong ống sống như cổ, ngực, thắt lưng.
U tủy sống là một bệnh lý có triệu chứng khởi phát không rõ ràng, thường tiến triển chậm.
Có thể sau vài năm mới khởi phát những triệu chứng nghiêm trọng nên dễ dàng bị bỏ qua những dấu hiệu trong giai đoạn đầu.
Ở giai đoạn đầu phát bệnh, phần lớn bệnh nhân chỉ xuất hiện một số triệu chứng tại chỗ và một số triệu chứng của rễ thần kinh.
Người bệnh thường có biểu hiện đau bớt từng cơn chứ không đau dữ dội.
Những cơn đau sẽ lan rộng theo đường dây thần kinh bị khối u chèn ép lên, khiến người bệnh sẽ có cảm giác tê hay yếu cơ.
Ở giai đoạn sau, tình trạng bệnh ngày càng tiến triển và khối u tại tủy sống có thể đã phát triển to lên nhiều.
Chèn ép một nửa tủy, có thể đẩy tủy sống sang một bên khiến người bệnh có thể bị liệt một bên người.
Và mất cảm giác khi tiếp xúc với môi trường nóng lạnh.
Ở giai đoạn này, bệnh tiến triển nhanh và chuyển sang giai đoạn toàn phát.
Bệnh nhân có thể gặp phải những biến chứng rối loạn ở cả hai bên cơ thể, gây rối loạn cảm giác, rối loạn vận động.
Bí tiểu, tiểu khó hoặc táo bón.
U tủy sống dễ nhầm lẫn với nhiều bệnh lý vùng cột sống, thắt lưng, ngực, đặc biệt là những bệnh thoái hóa thường gặp.
Đa số u tủy sống giai đoạn đầu thường bắt đầu với các triệu chứng như đau lưng, tê bì chân tay, khiến người bệnh chủ quan.
Do đó, phần lớn người bệnh khi đến bệnh viện thăm khám thì khối u đã phát triển lớn, chèn ép vùng tủy và các dây thần kinh.
Nguy cơ gây liệt chi, thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng.
Giai đoạn phát hiện bệnh mang tính quyết định đối với hiệu quả điều trị bệnh u tủy.
Càng phát hiện sớm thì cơ hội được điều trị bệnh hiệu quả càng cao.
Vì vậy không nên chủ quan với bất kỳ sự thay đổi bất thường nào của cơ thể.
Nếu cơ thể xuất hiện một số biểu hiện nghi ngờ u tủy sống như đau vùng thắt lưng, tê hai chân, hai tay, yếu cơ.
Thì người bệnh nên đi khám sớm để làm các xét nghiệm cận lâm sàng và được chẩn đoán cũng như chữa trị kịp thời, phòng tránh nguy cơ biến chứng.